Tác động có tính tiêu cực tới cái đời sống tinh thần của các em học sinh. Đấy là cái thứ hai. Cái.
Thứ ba, nó gây ảnh hưởng về mặt niềm tin đối với xã hội, đối với các bậc phụ huynh, đối với học trò. Khi mà tôi.
Gửi con em của tôi vào nhà trường, tức là tôi gửi gắm một niềm tin, một nơi tin cậy, an toàn mà lại.
Không được đảm bảo, như thế thì quá nguy hiểm. Cho nên đây là một câu chuyện rất đáng lo ngại.
Chuyện ở đây đặt ra là những cái người thầy như thế này thì sẽ bị xử lý như thế nào? Chẳng hạn như đây.
Là trường hợp thầy giáo nghi dâm ô với 13 học sinh ở Bắc Giang ấy, thì trong khi các cơ quan đơn.
Vị chức năng đang vào cuộc điều tra có hay không có hành động vi phạm đạo đức nhà giáo thì ông Dương.
Trọng Minh, giáo viên trường tiểu học Tiên Sơn, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, người bị tố cáo.
Thì đã có đơn xin ra khỏi ngành. Còn buồn hơn nữa cho ngành giáo dục ạ, ngày 8 tháng 4 tại phiên xử.
Phúc thẩm Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng thì đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Quang Trung, sinh.
Trú tại thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, mức án là tù chung thân về hai tội hiếp.
Dâm trẻ em và dâm ô đối với trẻ em. Đây là trường hợp mà báo chí mấy ngày hôm nay đã đang đề cập rất.
Là nhiều đấy ạ. Tức là thầy giáo đã có những hành động dâm ô và thậm chí là hiếp dâm các em học.
Sinh tiểu học của mình. Và đồng thời trước đó tòa án cấp tỉnh thì đã xử một cái mức án thì đã.
Thấp hơn. Người giáo viên này đã kháng cáo thì lên Tòa án nhân dân cấp cao thì đã nâng mức hình phạt.
Lên là tù chung thân.
Ở đây nó có hai cái ý. Cái ý thứ nhất là cái trường hợp trước một cái vị thầy giáo ở Bắc Giang ấy tự.
Rút ra cũng là một cách mà đấy là một cái sự tự ý thức, chắc là ít nhất còn một chút tự trọng. Thế.
Nhưng mà sau đấy đến lúc nào đó tòa án sẽ phải xử nghiêm khắc và đúng như chúng ta vẫn quen nói là.
Tội đến đâu thì phải xử đúng đến đấy và anh ta phải nhận một cái bản án thích đáng. Còn trường hợp.
Này là cái trường hợp ở Quảng Nam thì là bị cái mức án là tù chung thân. Theo tôi nghĩ là cũng rất.
Là đích đáng, chắc chắn như vậy, bởi vì là cùng một lúc là mắc hai cái tội mà đối với trẻ em nó.
Đang bé thơ như vậy và đấy là một tội ác, chắc chắn phải coi đấy là một tội ác chứ không thể coi là một.
Cái hành vi ở cái mức như có tính chất là đạo lý được. Đây là một tội ác. Thế thì cái việc xử phạt.
Như vậy tôi nghĩ là rất là đích đáng và tôi nghĩ là người dân chúng ta đồng lòng với những cái mức.
Xử nghiêm khắc như vậy. Vâng, thưa ông, nhưng bên cạnh đó thì làm thế nào để cho con em của chúng ta?
Con em của mỗi người dân khi mà đến trường, đặc biệt là những cái cấp.
Học rất là nhỏ, cấp tiểu học như thế này hoặc trung học cơ sở như này có thể được an toàn trong.
Chính cái môi trường mà đáng lẽ ra phải là an toàn nhất cho các em. Ở đây thì lâu nay người ta vẫn nói tới.
Nhiều cách. Cách đầu tiên là phải có một cái quy định hay là một cái dạng công văn, một cái dạng.
Hợp thức hóa về mặt hành chính thế nào đó của bộ gửi cho toàn bộ ngành giáo dục và.
Yêu cầu các trường học các cấp phải quan tâm tới câu chuyện này, tức là quán triệt đội ngũ giáo viên.
Thì kể cả các nhân viên, cán bộ nhân viên trong toàn trường. Thế còn về phía cấp thứ hai, cấp độ thứ hai.
Về phía con em chúng ta thì ở đây là bố mẹ phải tâm sự với các con để cho cái việc mà khi các con mà.
xâm phạm các con phải tâm sự phải có nhu cầu nói ra với bố mẹ chứ không phải là sợ hay mà giấu kín
Phải có nhu cầu nói ra với bố mẹ chứ không phải là sợ hãi mà giấu kín. Đấy là cái thứ hai. Cái thứ ba chắc chắn là.
Đội ngũ giáo viên trực tiếp đứng lớp là phải có trách nhiệm thường xuyên làm thế nào đó để là cái nơi tin cậy cho các con tâm sự, chia sẻ và nhất là cái nơi tựa về mặt tinh thần để các con có thể là cầu cứu khi mà bị lâm nguy. Thì đấy chính là những cái biện pháp theo tôi nghĩ là cần phải triển khai, thì chắc chắn là nó sẽ phối hợp được và tránh được những nguy cơ như chúng ta đang thấy.
Vâng, kính thưa ông, tôi đặc biệt quan tâm đến cái chi tiết là ông nói là làm sao để cho các em.
Phải tự nói ra ấy. Thì đó có phải là một trong những cách không? Và bên cạnh đó thì còn có những cách nào để phòng chống cho các em nữa?
Hiện nay thì trên các phương tiện truyền thông đại chúng của Việt Nam chúng ta ấy, nhất là trên các trang mạng xã hội, và có lẽ là bắt đầu từ một số cái tổ chức phi chính phủ ở Việt Nam, họ cũng đã tiếp nhận một cái phong trào gọi là phong trào Me Too trên thế giới, tức là một cái phong trào mà chủ yếu là những người nữ, và từ những người nữ có thể lan rộng sang một số đối tượng khác.
Tức là khi mà bị.

Phạm tình dục, bị quấy rối tình dục thì được quyền nói lên, được quyền tố cáo lên trên các phương tiện truyền thông đại chúng. Thì cái điều này là ở Việt Nam chúng ta cũng đã bắt đầu nhúc nhích. Cái việc mà anh hãy nói lên sự thật rằng tôi là người bị xâm phạm tình dục, thì lúc đó là cái lúc mà xã hội cần bình tĩnh lắng nghe và tiếp nhận những thông tin đó. Và theo tôi nghĩ, nếu mà phong trào này mà được phát động theo hướng.
Lành mạnh thì điều này chỉ có tốt.
Và chắc chắn là phía nhà trường.
Những con em chúng ta cũng hưởng ứng.
Phong trào này và lúc đó sẽ.
Góp phần ngăn chặn những cái hành vi.
Không đáng có, những cái tội ác.
Không đáng có như chúng ta đang thấy.
Vâng, như vậy thì có nghĩa rằng là để hạn chế những trường hợp như thế này.
Thì chúng ta cần phải có những bản án.
Hết sức là nghiêm khắc.
Về mặt pháp luật và đồng thời thì cũng cần phải.
Nâng cao ý thức trong nhà trường và đặc biệt như.
Phó giáo sư vừa nói, tức là phải làm sao.
Để cho các em khi mà có những cái.
Ẩn ức nào đó ở.
Trong lòng thì sẵn sàng chia sẻ.
Với các bậc phụ huynh, với các thầy cô giáo của mình, có phải không ạ?
Đúng thế. Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Ngô Văn Giá. Xin kính mời.
Quý vị, chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình.
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Đã đến thời lượng.
Của có thể bạn quan tâm. Hôm nay là.
Thứ bảy và chúng ta bắt đầu bước vào.
Ngày đầu tiên trong kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Kéo dài 3 ngày. Và mỗi dịp nghỉ lễ.
Như thế này thì mối quan tâm của quý vị chắc hẳn.
Là sẽ tập trung vào các hoạt động du lịch vui chơi.
Giải trí phải không ạ? Và thông tin ngay sau đây.
Sẽ giúp quý vị yên tâm hơn trong mỗi.
Hành trình sắp tới của mình.
Tổng cục Du lịch vừa có công văn.
Đề nghị Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các tỉnh thành phố thực hiện nghiêm việc.
Quản lý và giám sát các hoạt động du lịch trong dịp lễ.
Trong dịp nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
và các dịp nghỉ lễ sắp tới.
Trong đó có những điểm đáng chú ý như.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát chất lượng.
Dịch vụ của các đơn vị cung ứng dịch vụ.
Đặc biệt là tại các cơ sở lưu trú dịch vụ.
Du lịch, đơn vị vận chuyển khách du lịch.
Các khu điểm du lịch, nhà hàng phục vụ.
Khách du lịch, bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Cho khách du lịch kiểm tra các chỉ dẫn.
Cảnh báo nguy hiểm, biện pháp cứu hộ cứu nạn.
Tăng cường kiểm soát bảo đảm an ninh an toàn.
Phòng chống xâm hại trẻ em, phòng chống.
Cháy nổ, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Kiểm tra, kiểm soát việc chấp hành quy định pháp luật về giá, niêm yết giá công khai và bán đúng giá niêm yết, không để xảy ra tình trạng tùy tiện nâng giá, trèo kéo, ép khách.
Kiếm lời bất chính, ảnh hưởng sâu đến hình ảnh.
Của địa phương nói riêng và Việt Nam nói chung.
Một trong những điểm đến hấp dẫn.
Cho quý vị trong dịp nghỉ lễ lần này.
Đó chính là Cần Thơ. Bởi lẽ nơi đây.
Đang diễn ra một lễ hội vô cùng độc đáo.
Đó chính là lễ hội bánh dân gian Nam Bộ.
Lần thứ 8 năm 2000.
Vào tối ngày hôm qua, lễ hội này.
Đã chính thức được khai mạc, đánh dấu.
Chuỗi hoạt động diễn ra trong 5 ngày từ ngày 12.
Đến ngày 16 tháng 4 với nhiều chương trình.
Hấp dẫn về ẩm thực, văn hóa, du lịch.
Và xúc tiến thương mại. Lễ hội.
Có trên 220 gian hàng trưng bày, giới thiệu.
Biểu diễn cách làm các loại bánh dân gian.
Đặc sản vùng miền của các cơ sở doanh nghiệp.
Nghệ nhân đến từ 19 tỉnh thành.
Trong cả nước và 8 quốc gia.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Ý.
Pháp, Malaysia, Singapore, Thái Lan.
Lễ hội cũng là dịp quảng bá.
Hình ảnh về vùng đất, con người, văn hóa.
Nam Bộ, giới thiệu các loại bánh đặc trưng.
Gìn giữ và phát huy các giá trị.
Văn hóa ẩm thực của người dân Nam Bộ.
Từng bước xây dựng bánh dân gian Nam Bộ.
Thành thương hiệu quốc gia.
Còn tại thủ đô Hà Nội.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng vừa.
Có văn bản thông báo về việc tổ chức.
Không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Và phụ cận dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Và nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2019.
Theo lịch nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Và dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 2024.

Hoàn Kiếm thông báo kéo dài.
Thời gian hoạt động của không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Và phụ cận như sau.
Trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Tức ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Được tổ chức từ 19 h ngày 12 tháng 4.
Năm 2019 thứ sáu.
Đến 24 h ngày 15 tháng 4.
Năm 2019 thứ hai.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng.
Năm 2019 được tổ chức từ 9.
Từ 19 h ngày 26 tháng 4.
Tức thứ sáu đến 24.
Ngày 1 tháng 5 năm 2019.
Tức thứ tư. Như vậy là không gian đi bộ.
Khu vực Hoàn Kiếm và vùng phụ cận.
Sẽ mở trong các ngày thường trong cả hai.
Dịp nghỉ lễ này chứ không chỉ mở.
Trong các ngày cuối tuần như thường lệ.
Vâng, và cũng tại Hà Nội thì những người.
Yêu mến lịch sử và nhiếp ảnh.
Thì có thể đến chiêm ngưỡng hơn 100 tác phẩm.
Nhiếp ảnh trong triển lãm ảnh.
Hậu phương thời chiến giữa thế kỷ 20.
Các bức ảnh giới thiệu với công chúng.
Từ ngày 11 tháng 4 đến hết tháng. Trong phần.
Xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Bệnh viện Từ Dũ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tặng khăn.
Vào mũ đa năng cho các bệnh nhân.
Đang điều trị ung thư tại đây.
Nhằm giúp họ vơi bớt đi mặc cảm với căn bệnh của mình.
Với bệnh nhân ung thư.
Ngoài chăm sóc chuyên môn thì vấn đề tâm lý rất quan trọng.
Giúp tăng đáp ứng, nâng cao hiệu quả điều trị.
Rụng tóc là một trong những tác dụng phụ.
Của hóa trị ung thư.
Nhưng với các bệnh nhân nữ, đó là điều rất mặc cảm.
Vì vậy, đây là lần đầu.
Bệnh viện Từ Dũ tặng mũ cho bệnh nhân.
Dự kiến bệnh viện sẽ duy trì phát hàng tháng.
Cho người mới nhập viện lẫn bệnh nhân cũ đến tái khám.
Chiếc mũ giúp bệnh nhân tự tin hơn khi ra ngoài.
Giúp thêm tinh thần phấn chấn.
Lạc quan chiến đấu bệnh tật.
Bệnh viện Bình Dân đã tiếp nhận.
Và điều trị tích cực cho nhiều người bệnh.
Bị biến chứng suy thận.
Do dùng sản phẩm giảm cân không rõ nguồn gốc.
Mới đây có tới 3 trường hợp.
Đã phải tiến hành theo dõi và lọc máu định kỳ.
Do chức năng suy thận giảm.
Bệnh nhân được chuyển đến bệnh viện Bình Dân.
Trong tình trạng tay chân sưng phù.
Xuất huyết tiêu hóa, chức năng thận suy.
Kèm theo tình trạng rối loạn điện giải đe dọa tính mạng người bệnh.
Các bác sĩ bệnh viện Bình Dân.
Đã tích cực cấp cứu giúp bệnh nhân qua cơn nguy kịch.
Tuy nhiên chức năng thận của bệnh nhân.
Bị tổn thương vĩnh viễn và phải lọc máu định kỳ.
Ba lần mỗi tuần.
Các bác sĩ khuyến cáo người tiêu dùng thận trọng.
Trong lựa chọn các sản phẩm giảm cân.
Theo chỉ định của bác sĩ.
Không nên tin vào các sản phẩm giảm cân thần tốc.
Trước đó, Bệnh viện Bình Dân.
Cũng đã cấp cứu hai bệnh nhân nữ.
Có bệnh cảnh tương tự với chức năng thận giảm nghiêm trọng.
Chiều qua, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt giữ Lương Tấn Bửu, 28 tuổi.
Ngụ phường 6 quận 5.
Để điều tra xử lý về hành vi.
Dâm ô và hiếp dâm hai bé gái ở công viên.
Theo cơ quan điều tra.
Vào tối ngày 11 tháng 4.
Nhóm 6 bé trai bé gái độ tuổi từ 6 đến 10 tuổi.
Ra công viên gần đường Võ Văn Kiệt.
Phường 6 quận 5 chơi.
Trong số này có bé gái 8 tuổi.
Và một bé 9 tuổi cùng ngụ phường 6.
Do quen biết, Bửu đến bắt chuyện với các bé.
Lúc này ba bé gái đang chơi cầu trượt.
Bửu cũng tham gia.
Khi bé đê tuột xuống trước và bị bủ dâm ô.
Bé này sợ hãi bỏ chạy về nhà.
Sau đó Bửu khống chế bé N lại.
Ngay bên trong cầu trượt để hiếp dâm.
Khiến nạn nhân đau đớn la lên.
Khi có một bé gái khác chạy đến hô hoáng.
Thì đối tượng mới rời khỏi hiện trường.
Gia đình bé đến trình báo cơ quan công an.
Sau đó công an đã xác định và mời Bửu lên làm việc.
Bước đầu Bửu thừa nhận đã dâm ô.
Và hiếp dâm hai bé gái tại công viên.

có khu vực dành cho trẻ em vui chơi
và có khu vực dành cho trẻ em vui chơi
Đây cái thấy vắng tanh, tại thường thường anh Bủ anh chơi với con nít không à, anh tiếp cận nít á, tối thường thường anh ra đi chơi mình à. Tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc là khu vực công viên, có khu vực dành cho trẻ em.
Chơi và khu tập thể dục cho người lớn.
Theo người dân ở đây cho biết, vào đêm xảy ra vụ việc.
Công viên khá vắng vẻ, đèn không đủ sáng.
Không có nhiều người đến đây.
Chỉ có các em nhỏ ở quanh khu vực ra vui chơi.
Nên khi đối tượng thực hiện hành vi.
Không có người lớn phát hiện can thiệp kịp thời.
Khi vụ việc xảy ra khiến người dân ở đây rất lo lắng, bức xúc.
Bây giờ nó quá coi như là không có được an toàn cho các em bé ở đây.
khi đối tranh đầu n shadow của công anh một instructing trong result th
Điều tra làm rõ. Thưa quý vị, việc tiếp cận thị trường nguyên phụ liệu dệt may thông qua xúc tiến kênh.
Thương mại là một trong những cơ hội cho các doanh nghiệp dệt may Việt nói chung và thành phố.
Hồ Chí Minh nói riêng có thể phát triển cả về chất lượng sản phẩm cũng như là tăng cường sức cạnh.
Tranh. Tại triển lãm quốc tế về ngành công nghiệp dệt may, thiết bị và nguyên phụ liệu, các doanh nghiệp.
Dệt may năm 2019, các doanh nghiệp dệt may Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng sẽ.
Có cơ hội tiếp cận hơn 1.000 nhà cung ứng đến từ 24 quốc gia và vùng lãnh thổ. Đây là cơ hội cho các.
Doanh nghiệp dệt may tiếp cận các chuỗi cung ứng toàn cầu từ nguyên liệu tới thiết bị nhằm cải thiện.
Năng lực sản xuất. Chúng ta rất cộng đồng doanh nghiệp chúng ta bây giờ đang đứng trước những cơ.
Hội có hiệp định thương mại. Trong đó thì cái phần cung thiếu hụt của ngành dệt may Việt Nam chúng.
Ta đang phải chịu một áp lực cực kỳ lớn, thì lần này hội chợ lần này các nhà sản xuất thiết bị sản xuất.
Nguyên phụ liệu đã đến đây thì là cái cơ hội cho các doanh nghiệp chúng ta. Các bạn xem đấy, một cái đường.
Lượng doanh nghiệp đến đây rất là đông đảo để họ xây dựng một cái mối kết nối hợp tác và họ tìm.
Cái nguồn cung thiếu hụt của các nhà sản xuất trong tham gia hội chợ này. Cũng tại triển lãm, đại diện.
Hiệp hội Dệt may Việt Nam cho rằng việc thiếu hụt nguyên phụ liệu dệt may hiện nay là một trong những.
Nút thắt khiến các doanh nghiệp Việt Nam khó cạnh tranh, đặc biệt là trong thời điểm nước ta đang.
Gia nhập các hiệp định thương mại quốc tế FTA, việc hợp tác và tạo ra chuỗi khép kín từ nguyên liệu.
Tới sản phẩm với các nhà cung ứng nguyên phụ liệu phù hợp sẽ là cơ hội cho các doanh nghiệp dệt may.
Phát triển. Thưa quý vị, trong điện ảnh Việt gần đây, Lý Hải là một tay ngang trong việc làm phim, nhưng.
Liên tiếp 3 phần của tác phẩm Lật Mặt luôn dẫn đầu doanh thu phòng vé. Trong dịp nhà sản xuất.
Này ra mắt bộ phim Lật Mặt phần 4, Sáng Phương Nam đã ghi nhận ý kiến của những nhà làm phim để giải.
Mã thành công của hiện tượng này. Năm 2015, phần đầu tiên của Lật Mặt ra đời trong vô số hoài nghi của
Khán giả và giới chuyên môn. Lúc đó, diễn viên Trường Giang vẫn chưa là cái tên bán vé hàng đầu của điện.
Ảnh. Tuy nhiên, bộ phim vẫn thu về 12 tỷ đồng sau một tuần công chiếu, doanh thu ấn tượng vào thời.
Điểm đó, Lật Mặt bắt đầu đưa cái tên Lý Hải nổi bật trong giới làm phim trong nước. Hai phần tiếp theo.
Của Lật Mặt, Trường Quay và Ba Chàng Khuyết cũng tiếp tục có lời. Đáng chú ý nhất là.
Phần 3 của Lật Mặt phát hành cùng lúc với bom tấn Avengers: Cuộc chiến vô cực, nhưng không hề lép vế.
Đạt doanh thu 85,5 tỷ đồng. Và đặc biệt Lý Hải cũng rất là thích hành động hoặc là nó có một.
Cái hành trình phim của Lý Hải là hành trình hành động hài, hài tình huống. Lý Hải đó là rất là duyên.
Cũng có thể nói rằng đó là một trong những điểm đặc trưng của phim anh Hải, đơn giản.
Gần gũi, dùng cái từ là commercial đó, tức là rất là phổ thông, và điều đó mang đến cho phim.
Hệ những đối tượng khán giả rộng rãi hơn chứ không phải chia theo tầng lớp. Bên cạnh yếu tố nội.
Dung, có thể thấy thành công doanh thu của Lật Mặt có thể được chọn nhờ thời gian phát hành quanh.
Dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5, một trong ba đợt nghỉ quan trọng của khán giả Việt, điểm gây tò mò.
Là cách Lý Hải giữ tên Lật Mặt cho tất cả phim của mình, dù nội dung trong các phần hoàn toàn độc lập.
Ra anh Hải là một trong số ít đạo diễn và là nhà sản xuất được thành công những cái phim Lật Mặt của.
Mình liên tiếp bốn cái liên tiếp, tính cái này là bốn luôn á. Thì rất là hiếm, thường là một qua tới.
Cái thứ hai là thấy bắt đầu yếu yếu rồi, nhưng mà riêng anh Hải thì rất là mát tay, ảnh làm cái nào.
Cũng thành công hết. Đây là một chiến lược rất hay và tại Việt Nam hiện giờ có một mình anh Hải làm.
Điều đó thôi. Và Trung nghĩ đây là một thương hiệu, là một cái gì rất đặc trưng và rất nên giữ điều đó.
Vì mọi người bây giờ nhắc tới Lật Mặt sẽ nhắc tới tên của anh Lý Hải. Cái thương hiệu Lật Mặt thì giống.
Như là cái một series phim giống hồi xưa Lý Hải có tạo một cái thương hiệu là Trọn đời.
Bên em thì bây giờ chuyển qua điện ảnh thì Lê Hải muốn tạo một cái thương hiệu điện ảnh, đó là thương hiệu.
Lật Mặt. Và nhờ cái thương hiệu Lật Mặt 1234 mà nó đã có cái lòng tin và có cái sự uy tín mà bây giờ.
Những ông lớn mới chấp nhận chịu phát hành của phim Lý Hải.
Ra nước ngoài trong đợt này. Dự định là mỗi một năm mình sẽ làm một bộ phim, làm đến khi mà mình.
Không còn có thể. Với Lật Mặt phần 4 Nhà có khách, giới quan sát nhận ra điểm mạnh của Lý Hải vẫn là.
Sự nhanh nhạy trong nắm bắt xu thế khi lấy nội dung bùa ngải làm phông nền. Bên cạnh đó, việc.
Tận dụng kỳ nghỉ giỗ tổ vua Hùng thay cho lễ 30 tháng 4 cũng là bước đi có tính toán để tránh.
Chạm trán bom tấn lớn nhất của năm, Avengers Endgame. Được biết phần mới nhất, nhà sản xuất cũng đã liên hệ với nhà.
Phát hành tại Mỹ và Úc để thử nghiệm trình chiếu cho khán giả tại hai quốc gia này. Bản tin sáng phương.
Nam xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Còn bây giờ xin mời.
Quý vị cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội. Xin cảm ơn biên tập viên.
Bảo Trân về những thông tin đáng chú ý vừa rồi. Vâng, tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng đến với Sống khỏe.
Mỗi ngày.
Mời quý vị cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết. Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm
Nay thì người dân cả nước sẽ bước vào ngày nghỉ lễ đầu tiên trong đợt nghỉ lễ 3 ngày dịp giỗ tổ Hùng.
Vương. Tình hình thời tiết khu vực miền Bắc trong ngày hôm nay thì sẽ tăng nhiệt, nắng nóng diễn ra.
Trên toàn miền. Cùng với đó là độ ẩm khá cao từ 65 cho đến 96% sẽ khiến thời tiết khá oi bức.
Khó chịu. Chính vì vậy nếu các bạn chọn vui chơi ngoài trời hay tham dự những cái hoạt động đông người thì cần.
Chuẩn bị trang phục thoải mái, nhẹ nhàng và thấm hút mồ hôi tốt. Thời điểm giao mùa như thế này thì cũng có.
Khi nắng nóng sẽ rất dễ khiến cho chúng ta rơi vào trạng thái mất sức, mệt mỏi. Và ngày hôm nay thì.
Nhiệt độ khu vực của miền Bắc thấp nhất là từ 24 cho tới 27 độ C, cao nhất có nơi lên đến 33 độ C. Khu.
Khu vực từ Thanh Hóa cho đến các tỉnh miền Trung thì chiều tối ngày hôm nay có mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông thì có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nếu gặp thời tiết này thì.
Quý vị và các bạn cố gắng hạn chế ra ngoài. Tại khu vực này thì ngày hôm nay ban ngày cũng vẫn.
Nắng nóng, vùng núi thì có nơi nắng nóng, nên nhiệt độ lên tới 37 độ C. Hình thái thời tiết mưa dông và.
Rông lốc, sét, gió giật mạnh vào chiều tối và đêm thì cũng xảy ra tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến.
Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên các tỉnh Nam Bộ. Nền nhiệt độ tại các khu vực này thấp nhất là từ 22 đến 24 độ C.
Và cao nhất lên đến 35 36 độ C. Nắng nóng tại các khu vực này kèm theo tia cực tím khá cao. Do vậy.
Nếu không cần thiết thì người dân nên hạn chế ra đường hoặc cần có những biện pháp bảo vệ da phù.
Hợp. Còn bây giờ như thường lệ sẽ là dự báo chi tiết cho các vùng miền trên cả nước.